Theo đó, di chứng hậu COVID-19 không chỉ ảnh hưởng đến phổi hoặc các cơ quan hô hấp khác.
Mà còn được ghi nhận ở đa số các bộ phận trong cơ thể con người như não bộ, tim, thận và thậm chí là cả tóc.
Theo báo The Donga Diebo, nhóm nghiên cứu tiến hành phân tích so sánh trên tổng số 131.928 người.
Bao gồm ba nhóm: nhóm người nhiễm virus SARS-CoV-2, nhóm bệnh nhân cúm và nhóm những người không bị mắc bệnh.
Họ phát hiện 61 hội chứng hậu COVID-19.
Ba tháng sau thời điểm mắc bệnh.
So với nhóm không mắc bệnh, nhóm bị COVID-19 có nguy cơ gặp phải rối loạn khứu giác cao hơn 7,9 lần.
Tỷ lệ mắc các hội chứng khác của họ cũng cao hơn, giãn phế quản cao hơn 3,6 lần, viêm phổi 3,6 lần.
Nhược cơ nặng 3,5 lần, rụng tóc 3,4 lần.
Nhóm nghiên cứu cho biết các di chứng hậu COVID-19 có thể khác nhau giữa các biến thể.
Vì vậy cần có nghiên cứu sâu hơn.
Họ cũng khuyên trong vòng 3 tháng sau khi mắc.
Và khỏi COVID-19 cần đến bệnh viện kiểm tra nếu thấy có những dấu hiệu sức khỏe bất thường.